Sau khi vụ án xảy ra, cơ quan cảnh sát điều tra đã có mặt để khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi, đồng thời bắt khẩn cấp Hoàng Văn Tự để tiếp tục điều tra làm rõ.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Thông tin đến từ tỉnh Gia Lai, Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh đã bắt đối tượng Bạch Thị Kim Loan, trú phường Yên Đổ, thành phố Pleiku.
Theo quyết định truy nã của công an thành phố Pleiku về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Được biết, từ tháng 12 năm 2011 đến tháng 1 năm 2012, thông qua ông Rít, trú tại xã Chư Á, thành phố Pleiku, là người môi giới mua bán đất.
Đối tượng Loan đã mua 3 lô đất của 3 hộ dân, người đồng bào dân tộc thiểu số trên địa bàn thành phố Pleiku với tổng trị giá hơn 900 triệu đồng nhưng không trả hết tiền.
Lợi dụng mối quan hệ với ông Rít và sự thiếu hiểu biết của người bán đất, sau khi làm thủ tục chuyển quyền sử dụng đất sang tên mình, Loan đã bán các lô đất đó cho người khác rồi bỏ trốn.
Ngoài ra, thông qua chị Nguyễn Thị Bé Hương, chú phường Thắng Lợi, thành phố Pleiku, Loan đã dùng giấy chuyển nhượng quyền sử dụng đất lừa đảo làm thế chấp vay của ông Lê Hải Châu, chú phường Thắng Lợi, số tiền 40 triệu đồng, sau đó chiếm đoạt bỏ trốn khỏi địa phương.
Cơ quan điều tra kết luận Loan đã lừa đảo chiếm đoạt 4 bị hại với số tiền và tài sản trị giá hơn 920 triệu đồng.
Một vụ phá rừng đặc biệt nghiêm trọng vừa xảy ra tại khu vực rừng phòng hộ sung yếu thuộc địa bàn xã Mường Nhà, huyện Điện Biên.
Và đã bị lực lượng chức năng công an tỉnh Điện Biên phát hiện ngăn chặn. Phản ánh của nhóm phóng viên Lê Hoàng Thành Trung, ANTV Điện Biên.
Ngày 6 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh và Chi cục Kiểm lâm tỉnh tiến hành kiểm tra hiện trường tại tiểu khu 799 và 804 thuộc khu vực suối Nậm Núa, bản Pha Lay, xã Mường Nhà.
Phát hiện làm rõ hai nhóm thợ gồm 17 đối tượng đang tổ chức khai thác gỗ trái phép. Tiến hành lấy lời khai tại hiện trường, các đối tượng cho biết đã được Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Mường Nhà là Vì Văn Đông, sinh năm 1966, chỉ đạo khai thác và vận chuyển về địa điểm tập kết với số tiền công là 2,1 triệu đồng một mét khối.

Tận thu theo cái hợp đồng kinh tế do Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn ký, thì các đối tượng khai thác tại địa bàn đã lợi dụng vào cái chính sách, đã khai thác một số những cái cây mà còn tươi và hiện đang vẫn sống tại cái địa bàn nơi mà chúng tôi kiểm tra.
Qua sự việc trên, phòng PC46 đã tiến hành lập biên bản vụ việc và xác minh điều tra, làm rõ các hành vi vi phạm và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Cũng qua công tác khám nghiệm hiện trường và thu thập tài liệu chứng cứ, xác định tiểu khu 799 và tiểu khu 804 xã Mường Nhà nằm ven hai bên bờ suối Nậm Núa liền kề đập thủy lợi Nậm Núa là khu vực rừng phòng hộ đặc biệt sung yếu, không được phép khai thác.
Tuy nhiên, các đối tượng đã lợi dụng và quyết định cấp phép khai thác của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Điện Biên để khai thác tràn lan với trên 100 mét khối gỗ, chủ yếu là các cây còn tươi và còn ngọn.
Việc làm này hoàn toàn trái với quyết định được phê duyệt cũng như hồ sơ thiết kế và cấp phép khai thác của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh.
Cơ quan chức năng cũng đã tiến hành tạm giữ số gỗ trên cùng 8 cưa máy cầm tay để có căn cứ xử lý theo quy định của pháp luật.
Liên quan đến vụ phá rừng nghiêm trọng trên, thông tin phóng viên Lê Hoàng INTV Điện Biên vừa chuyển về cho biết, đối tượng Vì Văn Đông sinh năm 1966 là Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Mường Nhà, huyện Điện Biên đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên bắt tạm giam về hành vi lạm dụng chức vụ quyền hạn, chiếm đoạt tài sản và vi phạm các quy định về khai thác và bảo vệ rừng.

Đoàn công tác đã tạm giữ 8 cưa máy cùng trên 100 mét khối gỗ đã bị chặt hạ và xẻ hộp. Trước đó, năm 2014 và năm 2015, Vì Văn Đông đã lạm dụng chức vụ của mình để yêu cầu 8 trưởng nhóm bản nộp lại tiền khoanh nuôi bảo vệ rừng phòng hộ tại huyện Điện Biên và chiếm đoạt trên 130 triệu đồng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đang tiếp tục củng cố hồ sơ, chứng cứ để xử lý nghiêm đối tượng trước pháp luật. Một đối tượng có 3 tiền án nhưng lại tiếp tục có hành vi trộm cắp vừa bị công an huyện Cư M'gar, tỉnh Đắk Lắk khởi tố bắt tạm giam. Đối tượng là Phạm Trung Tý, trú ở phường An Bình, thị xã Buôn Hồ. Tý đã
Có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và tội trốn khỏi nơi giam giữ. Mới đây phát hiện một người dân ở xã Quảng Tiến, huyện Cư Mờ Ga để xe máy ở trong rẫy cà phê, Tý đã dùng vam phá khóa lấy trộm xe nhưng bị người dân gần đó phát hiện đuổi theo bắt giữ. Quá trình điều tra, Tý khai nhận.
Ngoài vụ trộm xe trên còn gây ra hai vụ trộm xe máy khác và một vụ trộm vàng ở thị xã Buôn Hồ.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian cuối năm 2015, đầu năm 2016, trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh và một số địa bàn lân cận liên tục xảy ra các vụ mất cắp xe máy trong công sở và nhà dân.
Đối tượng thường lợi dụng sơ hở của người dân khi đi làm về hoặc là vào mua bán ở các cửa hàng để xe máy bị khuất tầm nhìn hoặc không khóa càng liền ra tay trộm tài sản.
Trước tình hình đó, công.
An thành phố đã xác lập chuyên án để đấu tranh với loại đối tượng này.
Qua sàng lọc khoanh vùng kết hợp với lời khai của người bị hại, sau một thời gian, Công an thành phố Hà Tĩnh đã có đầy đủ tài liệu chứng cứ và ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Trần Thế Thiện, sinh năm 1985 và Võ Anh Đức, sinh năm 1982, đều trú tại xã Đồng Lộc, huyện Can Lộc về hành vi trộm cắp tài sản.
Lái xe là thường hai thằng đi vào bữa trưa đi lấy hàng rồi.
Luôn tiền là đi.
Vòng vòng để xem bữa trưa có ai ngủ sơ hở không coi trông giữ xe.
Thì lúc đó bọn em vào lấy.
Còn những cái nào mà có đông người đồ và có người trông giữ đó là bọn em lấy.
Còn bọn em lấy những chiếc xe đó là lấy do túng tiền nhời heroin đây lấy ạ.
Sau đó về lấy là về bán ở quê, ở lân cận thằng xa đó ạ, nhờ heroin ạ.
Để thực hiện chót lọt các vụ trộm, các đối tượng thường sử dụng xe máy đi từ Can Lộc và thành phố Hà Tĩnh.
Mang theo pham và khóa lượn lờ qua các chỗ đông người, trụ sở cơ quan để nắm bắt tình hình.
Nếu phát hiện sơ hở thì ngay lập tức sử dụng vam và khóa lấy tài sản rồi tẩu thoát.
Tài sản trộm cắp được, bọn chúng mang về bán cho các đối tượng trên địa bàn xã Đồng Lộc.
Và các địa bàn phụ cận, mỗi chiếc từ 5 đến 7 triệu đồng để ăn chơi và mua ma túy sử dụng.
Bằng các thủ đoạn trên, từ tháng 2 năm 2015 đến nay.
Bọn chúng đã cùng nhau gây ra trên 20 vụ trộm cắp xe máy.
Ở các địa bàn thành phố Hà Tĩnh, huyện Thạch Hà, Can Lộc, Đức Thọ.
Cảnh giác lắp khóa càng để nâng cao cái ý thức bảo vệ tài sản của mình. Với các đối tượng thường lợi dụng các cái xe mà không có khóa càng, vào cái thời gian gây án là thường là các buổi trưa và tối, địa bàn gây án địa bàn ở công cộng và nhà dân. Hiện công an thành phố Hà Tĩnh đã thu giữ 13 xe máy các loại.
Hai bộ vam và khóa các loại, hai điện thoại di động, một xe máy.
Và một số tài sản tăng vật khác có liên quan đến vụ án.
Hiện công an thành phố Hà Tĩnh đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Hoàn tất hồ sơ để đưa các đối tượng ra xử lý theo pháp luật.
Thiếu tướng Phan Chí Thanh, Giám đốc Công an tỉnh Long An.
Vừa thưởng nóng 10 triệu đồng cho ban chuyên án khám phá thành công vụ án trộm cắp tài sản.
Xảy ra vào ngày 30 tháng 12 năm 2015 tại nhà ông Nguyễn Văn Út, bí thư huyện ủy huyện Đức Hòa.
Ngày 30 tháng 12 năm 2015, ông Út phát hiện một nhóm cướp đột nhập vào phòng ngủ của gia đình.
Nên đã chi hô và bị đối tượng dùng súng cũng như hung khí hăm dọa.
Con trai ông Út là Nguyễn Thanh Tâm nghe tiếng truy hô chạy từ trên tầng xuống hỗ trợ.
Thì bị một đối tượng dùng súng bắn, sau đó cướp số tài sản gồm một chỉ vàng 18K.
Sợi dây chuyền 0,6 chỉ, hai nhẫn trọng lượng 0,4 chỉ và số tiền gần 2 triệu đồng.
Qua quá trình điều tra, công an tỉnh Long An đã bắt giữ Lê Văn Hoàn, quê ở huyện Hoàng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Là đối tượng chính đột nhập vào nhà ông Nguyễn Văn Út. Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.
Tại Vĩnh Long, Đại tá Phạm Văn Ngân, Phó Giám đốc Công an tỉnh đã trao giấy khen đột xuất.
Của Ban Giám đốc Công an tỉnh cùng 10 triệu đồng thưởng cho các tập thể đã có thành tích đặc biệt xuất sắc.
Trong đấu tranh triệt xóa đường dây mua bán trái phép chất ma túy lớn nhất trên địa bàn.
Ba tập thể được nhận giấy khen và tiền thưởng gồm Công an thành phố Vĩnh Long, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy và Viện Kiểm sát Nhân dân tp Vĩnh Long.
Như đã đưa tin, ngày 29 tháng 2 năm 2016, Công an tỉnh Vĩnh Long phối hợp với Công an thành phố Vĩnh Long.
Bắt quả tang hai đối tượng Nguyễn Trường Giang, chú tỉnh Đồng Tháp và Lê Vũ Kha, chú tỉnh Bến Tre.
Đang mua bán trái phép chất ma túy tại một khách sạn thuộc phường 4 thành phố Vĩnh Long.
Kiểm tra chỗ ở của hai đối tượng trên, lực lượng công an đã thu giữ trên 374,8 gam ma túy tổng hợp.
Gần 1,3 gam heroin cùng số tiền mặt là gần 50 triệu đồng.
Độ cao nhất trong ngày giảm xuống chỉ còn ở mức là từ 15 đến 18 độ.
Tuy nhiên, từ ngày 12 trở đi thì không khí lạnh suy yếu và nền nhiệt độ sẽ bắt đầu có xu hướng tăng dần trở lại.
Mỗi ngày sẽ tăng thêm khoảng từ 2 đến 3 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế cũng chịu tác.
Động của khối không khí lạnh tràn xuống nên sẽ gây mưa rào rải rác và có nơi có dông cho khu vực này trong 2 ngày tới.
Sau đó mưa sẽ giảm nhanh xuống chỉ còn diện vài nơi.
Cùng với mưa, nền nhiệt độ sẽ giảm khá mạnh.
Từ ngày 11, phần phía bắc của khu vực thì trời cũng chuyển rét với nhiệt độ trong ngày sẽ giảm xuống dưới mức là 22 độ.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Huế thì nhiệt độ sẽ cao hơn khoảng từ 2 đến 3 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, do ít chịu tác động của khối không khí lạnh nên khả năng mưa không nhiều.
Bắc bao gồm các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Quảng Ngãi, trời chuyển nhiều mây hơn, xuất hiện mưa nhỏ ở vài nơi, nền nhiệt trong đó sẽ giảm nhẹ.
Còn ở phần phía Nam, các tỉnh từ Bình Định trở vào cho đến Bình Thuận thì trời tiếp tục phổ biến không mưa, ngày có nắng.
Nên nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa và chiều vẫn đạt ở mức là từ 30 đến 32 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên, tiếp tục chuỗi ngày khô hạn và nắng nóng.
Trong những ngày tới thì chi phối đến thời tiết tại khu vực này vẫn là khối không khí khô bao trùm.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày vẫn đạt ở mức là từ 31 đến 34 độ.
Tình trạng khô hạn và nắng nóng sẽ tiếp diễn tại khu vực Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Nắng nóng vẫn có khả năng xuất hiện nhiều nơi trên khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Với nhiệt độ cao nhất vào lúc trưa và chiều ghi nhận được phổ biến là từ 35 đến 36 độ.
Còn ở khu vực miền Tây của Nam Bộ thì nhiệt độ cũng sẽ tăng lên mức là 32 đến 34 độ.
Trời khá là nóng.
Bản tin 113 online xin được tạm dừng tại đây.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.